Được biết, vợ chồng nạn nhân thuê căn nhà này để làm cơ sở mua bán thiết bị điện đã được một thời gian.
Sau khi vụ hỏa hoạn xảy ra, người thân đã đến làm các thủ tục cần thiết để đưa các nạn nhân về lo hậu sự.
Trong sáng ngày hôm nay, mùng 5 tháng 6, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi Đặng Văn Minh đã đến kiểm tra hiện trường vụ cháy.
Bày tỏ sự chia sẻ trước nỗi đau mất mát của các nạn nhân.
Đồng thời yêu cầu cơ quan chức năng khẩn trương xác minh làm rõ nguồn nhân của vụ cháy này.
Thưa quý vị, liên tục trong những ngày vừa qua.
Tại các địa phương đã xảy ra nhiều vụ cháy lớn gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Không chỉ là tại các khu dân cư, nhà dân, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Mà đối với các chợ dân sinh, trung tâm thương mại cũng đang có diễn biến rất phức tạp.
Tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất cao.
Và đặc biệt là trong thời điểm thời tiết nắng nóng cực đoan như hiện nay.
Đòi hỏi công tác hướng dẫn, kiểm tra của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy phải được tăng cường.
Trung tâm thương mại Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ tập trung hàng trăm tiểu thương kinh doanh buôn bán.
Trong đó có khu vực chợ Nhà Lồng 3 với những hạng mục đã xây dựng từ rất lâu.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cũng đã phát hiện một số tồn tại.
Yêu cầu khắc phục ngay liên quan đến việc sắp xếp hàng hóa, đảm bảo lối thoát nạn.
Và trang bị hệ thống phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Đồng thời kiến nghị với ban quản lý chợ tăng cường công tác tự kiểm tra về phòng cháy chữa cháy.
Xây dựng, tổ chức thực tập phương án chữa cháy theo quy định.
Yêu cầu ban quản lý tổ chức huấn luyện nghiệp vụ về phòng cháy chữa cháy cho lực lượng cơ sở và các tiểu thương kinh doanh tại đây.
Ban quản lý đã vận động các hộ tiểu thương tham gia mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc.
Cũng như là trang bị các bình chữa cháy, các phương tiện chữa cháy cho từng hộ tiểu thương.
Nên là các cái hộ tiểu thương ở đây cơ bản là 100% đã trang bị các bình chữa cháy cho từng hộ tiểu thương riêng.
Không phải riêng gì của cái chợ mình, thì cái khó khăn chung của cả các cái chợ truyền thống khác.
Đó giờ là về cái một là cái công tác quản lý về công tác phòng cháy chữa cháy.
Giống như là các cái thiết bị chuyên dụng để mà công tác phòng cháy chữa cháy.
Thứ hai là các cái tiểu thương thì ý thức họ cũng là biết được cái công tác phòng cháy chữa cháy là tốt.
Nhưng mà về các hàng hóa thì nó là rất nguy hiểm về cái phòng cháy chữa cháy.
Cho nên là đó là cũng là cái nhiệm vụ trọng tâm và thường xuyên của ban để ban quản lý chợ mình.
Những cuốn cẩm nang phòng cháy chữa cháy như thế này đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy phát tận tay các tiểu thương.
Cùng với đó là hướng dẫn việc sử dụng các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Thực tế, tại trung tâm thương mại Cái Khế, thời gian qua cũng đã xảy ra một số sự cố cháy nổ.
Đội phòng cháy chữa cháy cơ sở và các tiểu thương đã chủ động xử lý được ngay từ khi mới phát sinh.
Chủ động công tác kiểm tra đối với các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại trên địa bàn.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Cần Thơ cũng đã chỉ ra nhiều tồn tại, kiên quyết xử lý các vi phạm, đặc biệt là trách nhiệm của ban quản lý, người đứng đầu.
Thoát hiểm và cái hai là sắp xếp hàng hóa nó lấn chiếm cái lối đi làm ảnh hưởng cái lối thoát hiểm. Khi mà có sự cố xảy ra thì sẽ ảnh hưởng đến công tác thoát hiểm. Cái thứ hai nữa là cái câu móc điện dễ xảy ra cái sự cố là quá tải, chạm chập mạch, nó dễ xảy ra cháy lan lớn trong các cái kho. Thời điểm tình hình cháy nổ có diễn biến phức tạp như hiện nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khuyến cáo các siêu thị.
Trung tâm thương mại cần ra soát, kiểm tra lại hệ thống trang thiết bị phòng cháy chữa cháy tại chỗ.
Thường xuyên tổ chức hướng dẫn đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Chủ động các phương án chữa cháy, xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh.
Kịp thời khắc phục các tồn tại, thiếu sót, nâng cao ý thức công tác phòng ngừa, giảm thiểu đến mức thấp nhất nguy cơ cháy có thể xảy ra.
Trong phần tiếp theo của chương trình, mời quý vị đến với trường quay phía Nam theo dõi bản tin Nhịp sống 24 trên.
hoàng trí xin kính chào quý vị mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống hai nghìn bốn trăm chín mươi bảy
Thưa quý vị, đến thời điểm hiện tại thì đã có 15 tỉnh thành trên cả nước áp dụng các quy định về cách ly.
Đối với các trường hợp từ tp hcm về địa phương.
Quy mô, hình thức áp dụng các biện pháp mỗi tỉnh thành là khác nhau.
Đáng chú ý hơn cả là quyết định cách ly 21 ngày đối với người dân về từ thành phố Hồ Chí Minh của tỉnh Đồng Nai.
Áp dụng từ 0 giờ sáng nay ngày 5 tháng 6.
Quyết định này ngay lập tức nhận được các ý kiến phản hồi từ nhiều phía.
Thông tin chi tiết sẽ được cập nhật ngay sau phần tin tổng hợp.
Xã Long Đức với sự hỗ trợ của công an thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Vừa ập vào bắt quả tang 14 đối tượng tụ tập không đeo khẩu trang.
Trong đó có 11 phụ nữ đang độ tuổi từ 30 đến 59 tuổi.
Đang sát phạt nhau trên chiếu bạc tại nhà của Nguyễn Linh Vương, 25 tuổi.
ngụ ấp Phú Hòa, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Qua kiểm tra người và khu vực xung quanh, lực lượng công an phát hiện tạm giữ gần 25 triệu đồng.
Bảy điện thoại di động, 4 xe mô tô, một xe đạp điện cùng một số giấy tờ có liên quan.
Hiện vụ việc đang được công an xã Long Đức củng cố hồ sơ xử lý và đề nghị.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín xử phạt về hành vi không đeo khẩu trang và tụ tập đông người.
Công an tp Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự 9 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó, lực lượng trinh sát hình sự công an tp Biên Hòa phối hợp với các lực lượng khác.
Bất ngờ đột kích vào nhà Hoàng Thị Kim Oanh, 52 tuổi, ngụ thành phố Biên Hòa.
Ngụ khu phố 3 phường Long Bình Tân.
Tại đây, lực lượng công an đã phát hiện hàng chục đối tượng cả nam và nữ đang say sưa sát phạt.
Dưới hình thức đánh bài cào ba, thắng thua bằng tiền, thu giữ nhiều dụng cụ, phương tiện.
Phục vụ cho việc đánh bạc và gần 30 triệu đồng tiền mặt.
Điều đáng nói là nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Các đối tượng khóa trái hai lớp cửa sắt kiên cố, chỉ cần có động bên ngoài.
Chúng sẽ nhanh chóng phi tan vật chứng và tẩu thoát bằng các đường thoát hiểm có sẵn trong nhà.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đang tiếp tục lấy lời khai hai nhóm thanh niên để làm rõ hành vi tàn trữ, tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy vào đêm ngày 4 tháng 6 tại hai căn biệt thự ở khu Golden Hills.
Phường 3 thành phố Đà Lạt.
Trong tầng hầm của biệt thự A32 có 8 đối tượng, 4 nam và 4 nữ đang bay lắc.
Trong tiếng nhạc và đèn laser nhiều màu sắc.
Kiểm tra người đối tượng Đỗ Văn Thành sinh năm 1996, ngụ thị trấn Đinh Văn.
Huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng chức năng phát hiện một gói ni lông chứa chất ketamin, một gói ni lông chứa thuốc lắc.
Cũng thời điểm trên, ở tầng hầm của biệt thự A33 phát hiện bốn đối tượng, hai nam và hai nữ đang bay lắc.
Kiểm tra căn phòng, lực lượng công an thu giữ thêm một gói chứa chất ketamin và một viên thuốc lắc.
Tại hiện trường của hai nhóm trên, lực lượng công an thành phố thu giữ nhiều dụng cụ liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Trong số 12 đối tượng có 7 đối tượng đến từ các tỉnh thành ngoài tỉnh Lâm Đồng.
Ba đối tượng có hộ khẩu thường trú ở các huyện và hai đối tượng ở thành phố Đà Lạt.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận vừa ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Cải.
Sinh năm 1991, cư trú tại thôn Quý Hải, xã Long Hải, huyện Phú Quý, tỉnh Bình Thuận để làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, tối ngày 2 tháng 6 năm 2021, nhà của bà Nguyễn Thị Bảo Quyên trú tại thôn Tân Hải, xã Long Hải, huyện Phú Quý.
Bị trộm cắp tiền và vàng. Sau khi xác định Nguyễn Cải là đối tượng gây ra vụ việc trên, nên công an đã tiến hành mật phục bắt giữ.
Tuy nhiên, đối tượng này đã rất manh động, hung hãn tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Được biết đối tượng này từng có hai tiền án về tội cướp tài sản, cướp giật tài sản và trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Khoảng 9 giờ 30 phút sáng nay ngày 5 tháng 6 trên quốc lộ 13, đoạn qua địa bàn thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe máy và xe đầu kéo khiến hai người thương vong.
Thời điểm trên, ông Nguyễn Văn Thành, ngụ phường Hiệp An chạy xe ôm chở một người phụ nữ lưu thông trên quốc lộ 13.
Theo hướng từ thành phố Thủ Dầu Một đi Bến Cát.
Khi đến ngã tư Sở Sao thuộc phường Định Hòa, thành phố Thủ Dầu Một thì bất ngờ bị xe đầu kéo chạy cùng chiều tông trúng.
Hậu quả là ông Thành bị tông tử vong tại chỗ, riêng người phụ nữ bị thương nặng được chuyển đến bệnh viện cấp cứu.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Trước thời điểm 0 giờ ngày 5 tháng 6, tỉnh Đồng Nai đã thành lập các đoàn kiểm tra chốt kiểm soát giao thông.
Trên địa bàn giáp ranh, trên nhiều tuyến đường tỉnh lộ, quốc lộ.
Đi qua địa phận tỉnh Đồng Nai tới các địa phương lân cận để kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào địa bàn.
Nhằm phát hiện kịp thời các trường hợp có yếu tố dịch tễ.
Lực lượng chức năng tại các chốt kiểm dịch đã tiến hành kiểm tra, yêu cầu người dân đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Nhìn chung, đa số người dân đều đồng thuận và chấp hành các quy định nhằm chung tay ngăn chặn dịch bệnh Covid-19 đang lây lan trong cộng đồng.
Đi công tác ở khu công nghiệp Đông Xuyên ở thành phố Vũng Tàu và em đi ngang cái đường 765. Theo cái chỉ thị của chính phủ thì có trạm là em sẽ tự dừng, em đăng ký thôi chứ không em sẽ kê khai y tế và để cho nó đúng với cái luật của chính phủ mình đưa ra.
Tôi từ Bình Giã, Châu Đức đi giao thuốc thú y trên Cẩm Mỹ, Đồng Nai, gặp chốt kiểm soát dịch ở tại Cẩm Mỹ, Đồng Nai.
Tôi chấp hành nghiêm túc cùng cả nước.
tính đến nay tỉnh đồng nai đã thành lập hai mươi hai chốt kiểm soát dịch bệnh trên các tuyến đường quốc lộ và đường thủy
Tỉnh Đồng Nai đã thành lập 22 chốt kiểm soát dịch bệnh trên các tuyến đường quốc lộ và đường thủy.
Ngoài các chốt của tỉnh, huyện Cẩm Mỹ cũng đã thành lập hai chốt kiểm soát có 16 người.
Được chia làm 4 ca trực để kiểm tra kiểm soát người và phương tiện qua chốt cả ngày lẫn đêm.
Bên cạnh đó, địa phương tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thành lập các đoàn kiểm tra nhắc nhở.
Tại các chợ, hộ kinh doanh buôn bán, người dân chấp hành nghiêm các quy định 5K của Bộ Y tế.
Tổ chức các cái chốt kiểm soát, thứ nhất là mình quản lý được các cái người từ các cái vùng khác đến địa bàn.
Có tình trạng sốt cao hay không và mình nắm được các thông tin để mà đảm bảo cái việc truy vết sau này.
Khi mà có cái dấu hiệu của người bệnh đi vào địa bàn.
Qua thực hiện, người dân rất là đồng tình ủng hộ, kiểm soát chặt các phương tiện ra vào địa bàn.
Có thể nói, cùng với cả nước, tỉnh Đồng Nai đang tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Ở mức cao nhất, đồng thời kêu gọi sự chung tay và ý thức của mỗi người dân.
Trong việc thực hiện.
Các khuyến cáo của ngành y tế.
Theo ghi nhận của phóng viên vào sáng nay ngày 5 tháng 6.
Ngày đầu, Đồng Nai thực hiện việc cách ly 21 ngày đối với người về đến từ thành phố Hồ Chí Minh.
Hàng loạt phương tiện xe máy, ô tô từ tp Hcm, Bình Dương lưu thông qua cầu Đồng Nai.
Để vào địa bàn tỉnh này, được cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra thân nhiệt.
Khai báo y tế, tầm soát covid mười chín theo quyết định của Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Trong chốt kiểm soát dịch Covid 19 có nhân viên y tế phối hợp cùng lực lượng chức năng hướng dẫn người dân.
Dùng điện thoại di động để quét mã QR khai báo y tế điện tử hoặc tờ khai y tế giấy theo mẫu.
Đối với những người đi từ các tỉnh khác như Long An, Bình Dương về Đồng Nai.
Mà không ghé địa bàn tp hcm cũng được di chuyển và không khai báo y tế.
Một cán bộ cảnh sát giao thông tại chốt cho biết, nếu trong quá trình lực lượng chức năng kiểm soát.
Có người về từ tp hcm sẽ yêu cầu khai báo y tế, đo thân nhiệt và tiếp tục di chuyển.
Cũng theo thông tin trên, không có việc kiểm soát 100% phương tiện từ tp hcm về Đồng Nai.
Vì lực lượng tại các chốt quá mỏng, chỉ 5 người với một cảnh sát giao thông, một nhân viên y tế.
Một thanh tra giao thông, một cán bộ quân đội, một cảnh sát cơ động nên việc kiểm soát hết là không xuể.
Lực lượng tại đây chỉ kiểm tra theo sát xuất, chọn ngẫu nhiên một số phương tiện.
Phối hợp và cùng chúng tôi đã có cái phương án, đã kế hoạch rất cụ thể về cái công tác này và sẽ không để xảy ra, cố gắng không để xảy ra tình trạng là ùn tắc giao thông, không để xảy ra tình trạng là người dân đi lại khó khăn.
Tuy nhiên rằng là vì tình hình dịch bệnh Covid nó đang phức tạp.
Chúng tôi cũng khuyến cáo người dân việc cần thiết thì mới hãng đi.
Tại khu vực quốc lộ 1K giáp ranh tp hcm Bình Dương từ 6 giờ sáng.
Lực lượng chức năng bắt đầu tổ chức kiểm tra qua lại ca thứ hai trong ngày.
Các xe khách biển số tp hcm và xe chạy dịch vụ.
Vận tải được yêu cầu dừng lại chốt để khai báo y tế.
Một cán bộ tại chốt kiểm soát thông tin thêm, lực lượng chủ yếu chỉ kiểm tra các ô tô.
Xe khách đối với xe máy rất khó kiểm soát.
Đặc biệt trong thời tiết này, người dân di chuyển dưới nắng quá lâu, đảm bảo thân nhiệt sẽ cao.
Theo nhân viên y tế tại chốt, các tờ khai y tế tại đây sẽ được tổng hợp.
Phân loại, chuyển về địa phương tiếp tục rà soát lại.
Và đến nhà yêu cầu những người khai báo trong tờ khai phải cách ly 21 ngày.
Theo văn bản quy định.
Nếu khai báo gian dối sẽ bị xử lý.
mình cũng mệt ảnh hưởng
Trong sáng cùng ngày, nhiều người dân đi làm cũng ghé vào chốt để hỏi xem.
Mình đi làm có được về lại vào buổi chiều không?
Các nhân viên đã giải thích cặn kẽ, trừ đến tp hcm thì làm việc tại các nơi khác.
Đều đi lại bình thường nhưng cần khai báo y tế.
Sau khi tỉnh Đồng Nai ra quyết định từ giờ ngày 5 tháng 6.
Người từ tp hcm về Đồng Nai sẽ phải cách ly y tế 21 ngày.
Quy định này đang gây nhiều phản ứng cho người qua lại.
Tp hcm và Đồng Nai.
Trả lời báo chí, ông Phan Huy Anh Vũ, Giám đốc Sở Y tế Đồng Nai khẳng định.
Đồng Nai không có ngăn sông cấm chợ như một số luồng ý kiến đang hiểu sai văn bản của tỉnh.
Tức là những người từ tp hcm đến Đồng Nai làm việc có thể chọn ở Đồng Nai làm việc.
hoặc ở tp hcm làm việc online.
Ngay sau khi tỉnh Đồng Nai ban hành quyết định trên.
Trong chiều tối 4 tháng 6, Ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tp hcm.
Đã có công văn hỏa tốc gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm về việc.
Tháo gỡ khó khăn vướng mắt cho doanh nghiệp.
Khi mà có khoảng 6.000 công nhân tại các khu công nghiệp, khu chế xuất đang sinh sống.
Tại tỉnh Đồng Nai, nếu bị cách ly sẽ ảnh hưởng đến nguồn nhân lực cho hoạt động sản xuất.
Và gây một số ách tắc trong giao thông vận chuyển hàng hóa giữa hai địa phương.
Về phía Ủy ban Nhân dân tp Hcm, ngay sau khi biết được quyết định của tỉnh Đồng Nai.
Và công văn hỏa tốc của ban quản lý các khu chế xuất, khu công nghiệp tp hcm.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm Dương Anh Đức đã chủ trì phiên họp phòng chống dịch Covid 19.
Tại cuộc họp, ông Đức đã yêu cầu Sở Giao thông Vận tải nghiên cứu tham mưu khẩn cấp.
Cho Ủy ban nhân dân thành phố để có công văn trao đổi với Đồng Nai giải quyết vấn đề này.
Tránh ảnh hưởng đến sản xuất và lưu thông hàng hóa, đồng thời đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Xem xét có phương án kiểm soát hợp lý, tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động vận chuyển hàng hóa.
Cho việc di chuyển của công nhân, nhân viên, người lao động và chuyên gia từ Đồng Nai đến tp hcm và ngược lại để làm việc.
Trước những ý kiến đề nghị trên và sau 10 tiếng thực hiện quyết định của mình.
Tỉnh Đồng Nai đã ban hành văn bản khẩn tạm nới một phần đi lại với tp hcm.
Cụ thể, đối với chuyên gia, công nhân lao động, người lao động tại các doanh nghiệp, công ty xí nghiệp đi xe đưa đón.
Doanh nghiệp phải thực hiện đăng ký số xe cho Công an tỉnh Đồng Nai, đăng ký danh sách công nhân trên từng xe.
Đăng ký điểm dừng đón, dừng trả công nhân trên địa bàn, thực hiện đo thân nhiệt, khai báo y tế cho toàn bộ người trên xe khi qua chốt kiểm dịch.
Người trên xe phải thực hiện nghiêm quy định 5K về phòng chống dịch.
Mỗi xe không chở quá 50% số lượng người so với quy định, thực hiện khử khuẩn xe sau mỗi ngày vận chuyển.
Đối với chuyên gia, công nhân, người lao động tự do di chuyển bằng xe cá nhân.
Phải tuân thủ nghiêm việc đo thân nhiệt, khai báo y tế tại chốt kiểm dịch.